Một vài người đọc khác lại giới thiệu các cuốn sách, tác giả bị cấm xuất bản tại Việt Nam, cổ súy các hình thức vi phạm luật xuất bản như tự xuất bản, in lậu của một số cá nhân, gây hiểu lầm trong một bộ phận người đọc trẻ rằng sách bị cấm, sách bị thu hồi là sành điệu.
Một vấn đề khác là một số người điểm sách, giới thiệu sách trên mạng xã hội và diễn đàn điện tử đang vô tình hoặc cố tình cổ suý cho các hình thức vi phạm bản quyền, gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Tới tác giả, nhà xuất bản, công ty truyền thông, nhà sách ở trong nước và nước ngoài.
Nhiều người trong số này tự ý thành lập, tham gia đăng tải, sao chép tác phẩm, công trình nghiên cứu nổi tiếng đưa lên Internet với lý do phục vụ cộng đồng mà không hề quan tâm đến quyền lợi của tác giả, đơn vị mua bản quyền, dịch và phát hành sách ở trong nước và nước ngoài.
Trong mắt một bộ phận thuộc đội ngũ trí thức hiện nay, văn hóa đọc Việt Nam có thể vẫn chưa phát triển như kỳ vọng.
Nhưng qua không khí trao đổi, chia sẻ, tranh luận về sách sôi nổi trên các diễn đàn trực tuyến, blog và mạng xã hội như hiện nay, nhất là với sự tham gia tương tác của nhiều học giả cùng nhiều bạn đọc tâm huyết cho thấy, đọc sách vẫn là nhu cầu giải trí thiết yếu của nhiều người Việt Nam.
Bởi vậy, những ai quan tâm văn hóa đọc hãy cùng kết nối giới thiệu cho độc giả những cuốn sách tinh hoa của văn hóa văn minh Việt Nam và nhân loại.
Bởi văn hóa đọc.
Là thước đo đánh giá tầm vóc chi thức của mỗi người.
Khi một cộng đồng, một dân tộc có nhiều người ham đọc sách thì đó là một tín hiệu đáng mừng cho sự phát triển bền vững.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Thúc đẩy văn hóa đọc của tác giả Quang Minh.
Bài đăng trên báo Nhân Dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.